Qua quá trình xác minh, tổ truy nã tội phạm, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã phát hiện bắt được 5 đối tượng truy nã đang lẩn trốn ở các tỉnh Tây Nguyên và miền Nam phía Nam.
Gồm Trần Quang Thành, sinh năm 1986, quê quán xã Xuân Lâm, huyện Nam Đàn, Đỗ Khánh Đức, sinh năm 1978, trú ở khối 16, phường Lê Lợi, thành phố Vinh.
Phan Đình Hòa sinh năm 1979, trú ở khối 10, phường Đội Cung, thành phố Vinh. Cả ba đối tượng này đều bị truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Ngọc Tiện sinh năm 1987, quê quán xã Kim Liên, huyện Nam Đàn, bị truy nã về tội cố ý gây thương tích năm 2000.
Lê Văn Trung sinh năm 1986, quê quán xã Hưng Thịnh, huyện Hưng Nguyên, truy nã về tội phá nơi giam giữ để lẩn trốn. Các đối tượng này đã thay tên đổi họ. Lực lượng chức năng đã di lý 5 đối tượng trên về Nghệ An.